Chiều 19 tháng 5, theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, trong 24 giờ qua, trên địa bàn thành phố ghi nhận 381 ca bệnh COVID-19.
Giảm 23 ca so với ngày hôm qua, trong đó có 126 ca cộng đồng, 255 ca đã cách ly.
Cụ thể 382 bệnh nhân phân bố tại 143 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 39, Đông Anh 37, Hoàng Mai 34, Long Biên.
Như vậy, cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là 1 597.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, đến nay trên địa bàn thành phố còn.
mươi năm tám trăm linh ca đang điều trị, giảm hơn 2 một trăm linh ca so với ngày trước đó.
Trong đó có 112 ca điều trị tại bệnh viện, giảm 34 ca và gần 85.700 ca theo dõi tại nhà.
Hôm qua 18 tháng 5, thành phố không có ca covid mười chín tử vong.
Hiện số ca tử vong tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là 1.336 ca.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín, tính từ chiều mười sáu tháng 4 cho đến hết ngày mười tám tháng 5.
hà nội đã triển khai tiêm mũi một cho một trăm bảy mươi sáu trăm ba mươi sáu
170.634 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.